Liên quan đến vụ án mạng xảy ra tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lê Văn Tài, 32 tuổi, trú ở huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định để điều tra về tội giết người.
Và điều đáng nói, đối tượng đã gây ra cái chết cho chính cha ruột của mình.
Trước đó, đối tượng này đã đến công an huyện Phù Cát để tự thú về việc đã dùng dao đâm chết cha ruột mình là ông Lê Văn Tuấn.
tuổi ở xã Cát Nhơn, huyện Phù Cát do mâu thuẫn sau khi đã uống rượu say.
Để phục vụ cho công tác điều tra, xử lý đúng người đúng tội trước pháp luật.
Trước sự chứng kiến của chính quyền và người nhà nạn nhân, cơ quan pháp y tỉnh Bình Định đã tiến hành khai quật tử thi ông Lê Văn Tuấn.
Để làm rõ bản chất của vụ việc, qua đó xác định nguyên nhân và đối tượng gây ra cái chết của nạn nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang hoàn tất hồ sơ vụ án để xử lý đối tượng theo quy định.